Đoàn kiểm tra của Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm của Chính phủ, gọi tắt là Ban chỉ đạo 138 Chính phủ.
Đã có buổi làm việc kiểm tra tình hình, kết quả công tác phòng chống tội phạm năm 2020 trên địa bàn tỉnh Ninh Bình.
Năm 2020, tỉnh Ninh Bình đã triển khai quyết liệt hiệu quả các giải pháp phòng ngừa đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật.
Hoạt động của tội phạm được kiềm chế và kéo giảm, không có tội phạm có tổ chức hoạt động lộng hành và sử dụng vũ khí nóng gây án.
Tỷ lệ điều tra khám phá án cao, các vụ án nổi cộm, dư luận xã hội quan tâm đều được điều tra làm rõ.
Đoàn công tác ghi nhận đánh giá cao sự chủ động, cách làm sáng tạo của Ban chỉ đạo 138 tỉnh Ninh Bình trong công tác phòng chống tội phạm.
Thời gian tới, tỉnh Ninh Bình cần tiếp tục thực hiện nghiêm túc các văn bản chỉ đạo của Trung ương về công tác phòng chống tội phạm.
Vi phạm pháp luật, đồng thời tăng cường các giải pháp phòng ngừa xã hội, nhất là tuyên truyền thông báo rộng rãi phương thức thủ đoạn.
Và các biện pháp phòng ngừa tội phạm, đặc biệt là tội phạm kinh tế, quản lý chặt chẽ cư trú và ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện.